các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trước đó, vào tháng 1 năm 2022, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã xét xử sơ thẩm, tuyên phạt bị cáo Tất Thành Cang 10 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Bị cáo Tề Trí Dũng bị tuyên phạt 20 năm tù về hai tội tham ô tài sản, vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Các bị cáo còn lại trong vụ án.
Hội đồng xét xử tuyên phạt từ 3 năm 6 tháng tù đến 16 tháng tù về một trong các tội hoặc cả hai tội danh trên.
Liên quan đến vụ bé 8 tuổi ở thành phố Hồ Chí Minh tử vong, vào ngày hôm qua mùng 4 tháng 5, Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh hoàn tất cáo trạng truy tố Nguyễn Võ Quỳnh Trang, sinh năm 1995, quê Gia Lai, về tội giết người và hành hạ người khác.
Nguyễn Kim Trung Thái sinh năm 1985.
Trú tại quận 1 tp Hcm về tội hành hạ người khác và che giấu tội phạm.
Theo cáo trạng, Nguyễn Võ Quỳnh Trang sống chung như vợ chồng với Nguyễn Kim Trung Thái và ở cùng con riêng 8 tuổi của Thái tại căn hộ trên đường Nguyễn Hữu Cảnh, quận Bình Thạnh, tp Hcm.
Do tức giận việc gia đình Thái không cho Thái kết hôn và việc Thái không muốn có con với mình, Trang đã đánh đập, hành hạ dã man cháu bé bằng nhiều cách thức khác nhau trong nhiều ngày, nhiều giờ.
Thái là người bố chứng kiến Trang nhiều lần đánh đập, hành hạ cháu bé.
Nhưng không can ngăn hay có hành động bảo vệ che chở cho con mình.
Không những thế, có những lúc Thái còn tham gia cùng Trang đánh đập hành hạ cháu bé hay thậm chí còn có hành vi xóa toàn bộ dữ liệu của camera trong căn hộ nhằm che giấu hành vi phạm tội của Trang.
Ngày 4 tháng 5, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an thành phố Đồng Xoài đang tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, điều tra làm rõ cái chết của một cô gái trẻ.
Nạn nhân tử vong bất thường vào sáng cùng ngày và trên bàn xuất hiện một lá thư tuyệt mệnh viết trên tờ lịch.
Nạn nhân tên là Nguyễn Thanh Ngân, 22 tuổi, trú tại thành phố Đồng Xoài.
Theo đó, khoảng 7 giờ 30 phút sáng cùng ngày, một người dân đến tiệm tạp hóa của bà Trần Thị Hồng ở ấp 8 xã Tân Thành để mua đồ.
Và khi đến nơi, người này phát hiện con gái của chủ tiệm là Ngân đang treo lơ lửng trên trần nhà bằng một sợi dây dù.
Ngay lập tức người này truy hô cùng người nhà đỡ nạn nhân xuống đưa đi cấp cứu.
Nhưng cô gái trẻ đã tử vong trước đó.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Và những thông tin này cũng khép lại bản tin nhanh của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Bình Gia, tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Lộc Văn Toàn.
Sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại thôn Tiền Phong, xã Đức Lương, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Về tội trộm cắp tài sản.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Là đối tượng Nguyễn Văn Chính, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại thôn Hà My, xã Thái Nguyên.
Huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình, cao 1m67 và có sẹo chấm cách 1 cm dưới đuôi lông mày trái.
Và đối tượng Phan Láo Lở, sinh năm 2004.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Ngải Trồ, xã A Mú Sung, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Bị công an huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai ra quyết định truy nã cũng về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này cao 1m63 và có nốt ruồi ở đuôi lông mày trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.